Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố đối với 5 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật, gồm Đào Minh Đức, Nguyễn Quang Hiếu, Phí Văn Vinh, Nguyễn Văn Thế và Vũ Văn Hiển, đều trú tại huyện Ân Thi, tỉnh Hưng Yên.

Tài sản trị giá gần 100 triệu đồng. Theo thông tin ban đầu, vào khoảng 3 giờ sáng ngày 1 tháng 8, một đối tượng nam thanh niên lợi dụng sơ hở, cửa phòng trọ chị Nguyễn Thị Sinh không đóng chặt.
Đối tượng đã mở cửa vào phòng chị Sinh lấy đi một sợi dây chuyền vàng, một đôi bông tai vàng, ba điện thoại và một xe máy. Tổng số giá trị tài sản bị trộm lên tới gần 100 triệu đồng.
Sau khi nhận được tin báo, Công an thành phố Biên Hòa đã đến hiện trường khám nghiệm, thu thập dấu vết, đồng thời lấy lời khai bị hại để điều tra vụ việc và truy bắt đối tượng trộm tài sản.
Chuyển sang các thông tin đáng chú ý khác, Sở Y tế tỉnh Bình Phước cho biết tính đến ngày 31 tháng 7, trên địa bàn tỉnh đã ghi nhận hơn 4.000 ca mắc bệnh sốt xuất huyết, trong đó một trường hợp đã tử vong.
Theo ngành y tế tỉnh Bình Phước, nguyên nhân gia tăng sốt xuất huyết là do trên địa bàn tỉnh có đông người lao động từ nhiều tỉnh thành phố khác trong cả nước đến làm việc.
Đa số công nhân lao động nhập cư tại các khu công nghiệp trên địa bàn tỉnh đang ở thuê nhà trọ với diện tích ở chật chội, điều kiện vệ sinh môi trường không đảm bảo, dễ phát sinh bệnh sốt xuất huyết lây lan.
Bên cạnh đó, người dân chưa chủ động thực hiện các biện pháp phòng chống sốt xuất huyết mà ngành y tế khuyến cáo.
Cùng với tỉnh Bình Phước thì dịch sốt xuất huyết tại tỉnh Đắk Lắk cũng đang có chiều hướng lan nhanh và diễn biến phức tạp trên địa bàn.
Toàn tỉnh đã phát hiện gần 250 ổ dịch trên tất cả 15 trên 15 huyện, thị xã, thành phố. Bên cạnh những nguyên nhân khách quan như là do mùa mưa ở Tây Nguyên đến sớm hay là đúng chu kỳ hàng năm bùng phát dịch.
Thì nguyên nhân chủ yếu vẫn là do ý thức của người dân còn chủ quan trong công tác phòng chống dịch.
Xăm, lốp ô tô, các vỏ chai nhựa vứt bừa bãi, thùng phi, các lu để hứng nước không có nắp đậy.
Đây là hình ảnh rất dễ bắt gặp tại các khu dân cư vùng ven thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Và đây cũng chính là nơi để muỗi sinh sôi hàng loạt và gây bệnh suốt thời gian qua tại địa phương này.
Do thói quen của người dân là hay chữa nước vào những cái phi, cái nô ở đây để tưới cây.
Thì đó là một trong những cái nguyên nhân để phát sinh muỗi, loang quăng, bọ gậy.
Đó là nguyên nhân để phát sinh cái dịch sốt xuất huyết.
Theo kết quả điều tra của Trung tâm Y tế Dự phòng tỉnh Đắk Lắk.
Có đến 87% người dân hiểu biết rất rõ về nguyên nhân.
Và tác hại của sốt xuất huyết.
Nông sản này sẽ ngày càng ổn định, nông dân an tâm sản xuất làm giàu chính đáng.
Mới đây, đạo diễn Nguyễn Thành Nam cùng nhiều đồng nghiệp trong lĩnh vực điện ảnh truyền hình.
Đã cùng nhau khai mạc triển lãm ảnh tại đường sách Nguyễn Văn Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Triển lãm lấy đề tài lặn, tổng hợp những bức ảnh chụp, tranh vẽ về con người và cuộc sống.
Mà Nguyễn Thành Nam có dịp tiếp xúc trong chặng đường hoạt động nghệ thuật.
Nguyễn Thành Nam là một cái tên quen thuộc với khán giả truyền hình.
Với vai trò biên kịch, đạo diễn và cả đảm nhiệm một số vai diễn trong các tác phẩm.
Như Vòng xoáy tình yêu, Niềm đau chôn giấu, Kính vạn hoa, Gia đình pháp thuật.
Trong hơn 10 năm làm nghề, có cơ hội chu du tại nhiều miền đất dọc ba miền.
Nguyễn Thành Nam tích lũy cho mình một bộ sưu tập tác phẩm hội họa và nhiếp ảnh.
Tranh và ảnh là phương tiện để Nguyễn Thành Nam truyền tải cảm nhận của anh.
Về những góc bình yên khoảng lặng trong cuộc sống.
Bên cạnh hào nhoáng và xô bồ mà hoạt động giải trí đem lại.
Doanh thu từ các tác phẩm trong triển lãm lặn sẽ được dành ra một nửa.
Để giúp đỡ những nhân viên hậu trường trong đoàn phim có hoàn cảnh khó khăn hoặc bệnh tật.
Đây cũng là mong muốn lớn của Nguyễn Thành Nam khi tổ chức sự kiện lần này.